Thưa quý vị, trong thời gian nghỉ lễ, các lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai đã duy trì trực như ngày thường.
Để thực hiện làm thủ tục thông quan hàng hóa qua cửa khẩu Lào Cai, bảo đảm hoạt động xuất nhập khẩu diễn ra thuận lợi.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Cục Hải quan Lào Cai đã bố trí cán bộ, công chức trực tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hải quan.
Hỗ trợ tháo gỡ các vướng mắc phát sinh cho doanh nghiệp.
Tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, trong ngày nghỉ lễ duy trì ổn định, trung bình mỗi ngày có hơn 400 xe ô tô thông quan.
Trong đó có khoảng 250 xe xuất cảnh.
Theo thống kê, tổng giá trị xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu của Lào Cai trong tháng 4 đạt gần 230 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 60% so với cùng kỳ năm 2023.
Lũy kế 4 tháng đầu năm 2024 đạt gần 780 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 32% so với cùng kỳ năm 2023, đạt hơn 17% kế hoạch năm.